Liên quan đến vụ việc truyền hình nhân dân đã phản ánh về vụ phá rừng ở khu vực đồi 90, ấp 1, xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Thuộc sự quản lý của khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Ngày 28 tháng 12, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường để kiểm tra, làm rõ những sai phạm của tổ chức cá nhân liên quan.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Văn Chánh cùng đại diện các sở ngành liên quan và chính quyền địa phương kiểm tra thực tế.
Xung quanh khu vực có 61 cây bị đốn hạ.
Bước đầu, ông Chánh khẳng định chặt cây rừng là vi phạm.

Với diện tích gần 1 hectare là điều rất đáng tiếc, phải xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân liên quan.
Đây là những cái cây mà còn sót lại ở hiện trường khu vực đồi 90 thuộc ấp 1 xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý.
Diện tích rừng tự nhiên khoảng 1 hecta đã bị khai thác lấy lý do là chặt dây leo, cây bụi rậm và cây tái sinh.
Tuy nhiên, những cái cây như chúng ta đã thấy ở đây.
tuy nhiên những cây như chúng ta đã thấy ở đây
Là dây leo được.
Như vậy, bước đầu cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã xác định việc đốn hạ 61 cây rừng tự nhiên.
Ở khu vực đồi 90 là sai phạm.
Phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ phá rừng trong những bản tin thời sự tiếp theo.